4 ngày sau vụ tấn công khủng bố ở ngoại ô thủ đô Moscow, Bộ Tình trạng Khẩn cấp Nga cho biết đã hoàn tất công tác cứu hộ.
Trong khi đó, 120 trong tổng số 139 nạn nhân thiệt mạng đã được xác định danh tính.
Lực lượng chức năng Nga đang tích cực điều tra nhằm làm rõ các tình tiết của vụ tấn công cũng như xác định các đối tượng có liên quan.
Theo Bộ Tình trạng Khẩn cấp Nga, gần 1.000 mét khối đất đá của công trình bị hư hại đã được tháo dỡ và di rời.
Hơn 1.000 chuyên gia và hơn 300 thiết bị, trong đó có hệ thống robot chuyên dụng và chó nghiệp vụ đã được huy động để hỗ trợ công tác cứu hộ.
Hoạt động tìm kiếm các nạn nhân về cơ bản đã hoàn thành, lực lượng trinh sát, cứu hộ và chó nghiệp vụ đã kiểm tra mọi khu vực.
Nhiệm vụ chính của chúng tôi lúc này là giúp đỡ những gia đình đã mất người thân và những người đang nằm viện.
Các bác sĩ đang chiến đấu để giành giật sự sống. Vẫn còn nhiều người đang trong tình trạng nghiêm trọng.
Sau khi xả súng vào các nạn nhân.
Những kẻ khủng bố đã đổ xăng và phóng hỏa khu vực nhà hát.
Diện tích cháy ước tính lên tới 12,9 nghìn m hai và chỉ được dập tắt hoàn toàn một ngày sau đó.
Tại cuộc họp mở rộng với văn phòng Tổng công tố liên bang, Tổng thống Nga Vladimir Putin cho biết.
Lực lượng chức năng đang xem xét cẩn thận các tình tiết của vụ tấn công nhằm đảm bảo những kẻ phạm tội phải bị trừng trị thích đáng.
Những kẻ trực tiếp thực hiện vụ tấn công đã bị bắt.
Các nhà điều tra đang cẩn thận xác định các tình tiết của hành vi tội ác này.
Tìm hiểu chi tiết, xác định vai trò và mức độ phạm tội của từng đối tượng.
Cũng như nghiên cứu kết luận của các nhà tội phạm học và chuyên gia.
Tôi hy vọng các công tố viên trong phạm vi quyền hạn của mình sẽ làm mọi thứ cần thiết.
Để đảm bảo các thủ phạm phải bị trừng trị thích đáng, phù hợp với luật pháp liên bang.
Hiện nhà chức trách Nga đã tạm giam 11 nghi phạm, trong đó có 4 đối tượng tình nghi trực tiếp thực hiện hành động tấn công.
Cả bốn đối tượng này đều là công dân Tajikistan.
Ngoài ra còn có ba người đàn ông khác, cũng là người gốc Tajikistan, bị tạm giam do tình nghi đồng lõa.
Theo cơ quan an ninh Liên bang Nga, số đồng phạm trong vụ tấn công khủng bố sẽ còn tăng lên.
Sau vụ khủng bố đẫm máu này, Bộ Lao động Nga đã soạn thảo một dự luật siết chặt điều kiện lưu trú của người nước ngoài.
Dự luật mới được Ủy ban chuyên ngành của Duma Quốc gia, tức Hạ viện Nga, ủng hộ.
Nội dung chính của luật mới là giảm thời hạn ký hợp đồng lao động.
Với người nước ngoài xuống còn 2 năm và người lao động sẽ phải rời Nga đúng hạn khi hợp đồng lao động kết thúc.
Trong trường hợp chủ sử dụng lao động vẫn còn nhu cầu, họ sẽ phải tìm lao động thông qua cơ chế tuyển dụng.
Dự kiến sẽ có một công ty luật được thành lập để giám sát việc lưu trú của người nước ngoài tại Nga.
Tuy nhiên, những doanh nghiệp tại Nga không hài lòng với luật mới này vì thời hạn hợp đồng 2 năm là quá ngắn đối với các dự án lớn.
Trong khi Nga lại đang rất thiếu lao động.
Hiện các lao động nhập cư tại Nga đến từ nhiều quốc gia, trong đó có tới 90% là từ các nước Trung Á.
Ngoài ra còn có các nước châu Âu, nơi chủ yếu cung cấp các chuyên gia có trình độ cao.